Theo số liệu thống kê vừa được Cục Quản lý Lao động ngoài nước công bố, năm 2019 vừa qua.
Tổng số lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài là trên 147.000 lao động, đạt 122,8% kế hoạch của năm.
Năm 2019 là năm thứ sáu liên tiếp số lượng lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài vượt mức 100.000 lao động một năm.
Đây cũng là năm thứ tư liên tiếp vượt mức 120.000 lao động một năm.
Trong năm 2019, Nhật Bản tiếp tục dẫn đầu thị trường tiếp nhận lao động với khoảng 80.000 lao động.
Tiếp theo là Đài Loan Trung Quốc với trên 54.000 lao động, Hàn Quốc trên 7.000 lao động.
Ả Rập Xê Út trên 1.000 lao động và nhiều thị trường khác.